Thực hiện chương trình tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho học sinh sinh viên trên địa bàn.
Ngày 7 tháng 5, Công an quận Ba Đình, Hà Nội đã tổ chức tuyên truyền, phổ biến giáo dục các quy định của pháp luật căn cước năm 2023.
Tại trường Trung học cơ sở Nguyễn Tri Phương. Đây là buổi tuyên truyền thứ hai dành cho học sinh trên địa bàn quận này.
Báo cáo viên là cán bộ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Ba Đình.
Đã truyền đạt phổ biến cũng như trao đổi những vấn đề học sinh quan tâm về những nội dung cơ bản của luật căn cước 2014.
Trong đó tập trung 10 điểm mới của luật căn cước 2023, định danh điện tử, tiện ích của định danh điện tử.
Và ứng dụng VNeID đối với việc học tập và các hoạt động khác của học sinh.
Sau buổi tuyên truyền, Công an quận Ba Đình cũng triển khai cấp căn cước công dân lưu động tại trường.
Cho các em học sinh đủ 14 tuổi sinh năm 2010 và hướng dẫn các em học sinh năm 2009.
Đã cấp căn cước công dân kích hoạt tài khoản.
VNEID mức 2, bảo đảm đáp ứng kỳ thi tuyển sinh trực tuyến của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thời gian gần đây, các trường học ở tỉnh Phú Yên đẩy mạnh đầu tư thư viện xanh.
Mô hình không chỉ giúp cho các em học sinh giảm bớt căng thẳng trong học tập.
Mà còn hình thành, phát triển kỹ năng, thói quen đọc sách, giáo dục tình yêu thiên nhiên và ý thức bảo vệ môi trường.
Trường Trung học cơ sở Nguyễn Chí Thanh, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Có thư viện xanh được xây dựng theo không gian mở, thân thiện, hài hòa với thiên nhiên.
Các loại sách, báo, truyện được trưng bày trên các kệ, tủ rất tiện lợi, giúp học sinh dễ dàng tiếp cận.
Thư viện cũng bố trí nhiều cây xanh, bức họa vui nhộn, giúp giảm bớt căng thẳng và kích thích nhu cầu đọc cho học sinh. Trường xây dựng lên thì em cảm thấy rất là thích thú, bởi vì là trường cho học sinh một không gian rất là thoáng đãng để mà học sinh tạo ra những cảm giác giải tỏa căng thẳng. Nó có thể thư giãn khi chúng ta học quá áp lực hoặc là học bị stress quá thì chúng ta có thể dùng truyện tranh để mình có thể giải tỏa.
Không gian thư viện xanh còn tạo điều kiện cho giáo viên, học sinh chủ động khám phá, tích lũy kiến thức và có được thông tin bổ ích, bổ trợ bài học trên lớp.
Từ đó, các em sẽ ngày càng có trách nhiệm, khích lệ nhau tham gia vào khâu thiết lập, sáng tạo và quản lý thư viện cho chính mình.
Cái thư viện xanh thì chúng ta có thể giáo dục được những học sinh cá biệt, vì qua cái việc đọc sách các em thì các em sẽ hiểu biết hơn.
Và cụ thể là những em nào mà vi phạm thì nhà trường có thể mời em về phòng cái thư viện xanh này để có một không gian mở, các em vừa nghỉ ngơi và để cho các lớp được thuận lợi học tốt hơn.
Và hơn nữa các em có thể đọc một truyện ngắn, một đoạn nào đó để qua đó rồi các em có thể nói lại và có thể hiểu kỹ hơn.
Chính vì vậy cho nên nhà trường mới lập ra cái kế hoạch để mà thư viện xanh để các em học tập tốt hơn.
Các thư viện xanh ở Phú Yên nhận được sự tham gia của phụ huynh, nhà trường, các nhà hảo tâm.
Qua một thời gian hoạt động, đến nay đã thu hút nhiều lượt học sinh đến tham gia đọc sách, mượn sách, trở thành môi trường lành mạnh để các em vừa học, vừa giải trí, nâng cao kiến thức và phát triển toàn diện hơn.
Công ty Cổ phần In Tổng hợp Cần Thơ vừa tổ chức lễ khánh thành bia kỷ niệm nhà in Giải phóng trực thuộc Ban Tuyên huấn Tỉnh ủy Cần Thơ ở ấp Phương Hòa, xã Phương Bình, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Trải qua 21 năm kháng chiến chống Mỹ.
Được sự đùm bọc chở che của nhân dân, nhà in Giải Phóng luôn được đảm bảo an toàn dù phải di dời trên 20 địa điểm.
Tuy vậy, ngay sau khi giặc rút, nhà in đã hoạt động trở lại, giấu mình trên một bờ đìa hoang, lau sậy phủ kín giữa cánh đồng lung bào rộng lớn nằm trong khu vườn nhà bà Bái thuộc xã Phương Bình.
Để tiếp tục in ấn tài liệu, phục vụ nhiệm vụ chính trị cho Đảng bộ, chính quyền và mặt trận của tỉnh xuyên suốt từ ngày đó cho mãi đến ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Với những giá trị lịch sử to lớn mà thế hệ cha anh để lại cùng truyền thống anh hùng của nhân dân trên mảnh đất này.
Bia kỷ niệm trở thành một địa chỉ đỏ về giáo dục truyền thống đấu tranh cách mạng, ý thức tự lực tự cường, lòng yêu quê hương đất nước cho các thế hệ trẻ mai sau.
Để tổ chức thành công lễ hội Hoa Phượng Đỏ 2024, thành phố Hải Phòng đang tập trung triển khai thực hiện các nhiệm vụ, bảo đảm tiến độ thời gian, chất lượng hiệu quả, tuyệt đối an toàn.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi, ấn tượng tốt đẹp đối với du khách và nhân dân thành phố.
Quảng trường trung tâm chính trị hành chính mới của thành phố Hải Phòng đang khẩn trương hoàn thiện với mặt bằng có sức chứa lên đến 18.000 người.
Trong đó có gần 10.000 ghế đại biểu cùng các khu vực phụ trợ được bố trí riêng biệt, bảo đảm an toàn, giao thông thuận lợi, thông thoáng cho lễ hội Hoa Phượng Đỏ lần thứ 11 sắp tới.
Đến thời điểm này, sân khấu chính của đêm hội Hải Phòng bừng sáng miền di sản và mọi công tác chuẩn bị đang khẩn trương hoàn tất.
Và hứa hẹn sẽ mang đến những trải nghiệm ấn tượng thú vị về thành phố cảng thân thiện, luôn rộng mở chào đón nhân dân và du khách.
Ngày 7 tháng 5, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 tổ chức meeting hưởng ứng tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm 2000.
Hai mươi bốn với chủ đề chủ động kiểm soát các nguy cơ rủi ro mất an toàn vệ sinh lao động, với sự tham dự của đông đảo cán bộ chiến sĩ cơ quan vùng và Hải đoàn 21.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 2 kêu gọi toàn thể cán bộ, chiến sĩ trong toàn đơn vị nâng cao ý thức trách nhiệm về công tác an toàn vệ sinh lao động.
Phòng chống bệnh nghề nghiệp, nhất là an toàn trong huấn luyện chiến đấu của đơn vị.
Từ đó, đề ra kế hoạch hành động cải thiện điều kiện lao động, phòng chống cháy nổ, tai nạn lao động, phòng chống dịch bệnh, bảo vệ tính mạng, sức khỏe của người tham gia.
Nêu cao tinh thần bảo vệ tài sản của nhà nước, quân đội và tài sản của công dân, góp phần xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Ngày 7 tháng 5, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư thành phố phối hợp với đơn vị tổ chức hội thảo bao bì thực phẩm, kiểm soát chất lượng và nắm bắt xu hướng.
Có hơn 300 đại biểu của các doanh nghiệp trong ngành thực phẩm và bao bì của tp hcm tới tham dự.
Các chuyên gia đã cung cấp cho các đại biểu những thông tin về xu hướng bao bì xanh và vật liệu bền vững cho thực phẩm.
Tầm ảnh hưởng của xu hướng tiêu dùng xanh trong việc lựa chọn nguyên liệu bao bì và cách quản lý chất lượng bao bì, nhãn mát.
Thông qua chứng nhận hệ thống quản lý hóa chất ZDHC trong sản xuất bao bì vật liệu tiếp xúc thực phẩm.
Chiến lược của các doanh nghiệp để xanh hóa bao bì.
Các tiêu chuẩn và quy định quan trọng trong kiểm nghiệm bao bì thực phẩm.
Thông qua hội thảo, ban tổ chức mong muốn các doanh nghiệp trong ngành thực phẩm và bao bì.
Có cơ hội chia sẻ kinh nghiệm và học hỏi những biện pháp bền vững trong sản xuất bao bì.
Từ đó thúc đẩy việc sử dụng các vật liệu bao bì thân thiện với môi trường.
Và nâng cao ý thức về kinh tế tuần hoàn trong ngành thực phẩm.
Nắng nóng kéo dài, đối mặt với khá nhiều khó khăn do thiếu nước, nguy cơ cháy rừng.
Quân và dân trên đảo Hòn Chuối trong những ngày qua.
Đang nỗ lực bảo vệ rừng, động vật hoang dã trên đảo được an toàn qua mùa khô khắc nghiệt.
Đảo Hòn Chuối có địa hình rất phức tạp, thảm thực bì trên đảo khô hanh, dễ bắt cháy.
Vì đại đa số không có nước.
Một khi xảy ra sự cố cháy rừng, công tác chữa cháy cực kỳ khó.
Ở đảo vào mùa khô, tình trạng thiếu nước thường rất trầm trọng.
Rồi rừng thì nói chung là mình không có dám, mùa hạn này mình không có dám đốt gì nhiều.
Như họ đốt như tỷ mình đốt.
Mình qua mình dọn dẹp ra nhà cửa, anh đốt rác thì phải có người canh.
Cây cối thì nói chung mình nó giữ nguồn nước cho mình.
Như cái cây cổ thụ ở đây thì nó có nguồn nước, nó giữ nguồn nước.
Ở bển là nước nhờ rễ cây chảy ra không.
Nếu mình khai thác qua cây cối thì đâu có nguồn nước sạch cho mình xài đâu.
Ngoài tuyên truyền giáo dục là chúng tôi là có những cái biện pháp.
Những cái biện pháp là để là vận động bà con hạn chế mức tối đa nhất để vào rừng.
Và hạn chế mức tối đa là đem những vật liệu là dễ cháy nổ.
Đem vào là rừng.
Và trong nhiều năm qua thì chúng tôi đã làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Biệt là những người dân ở ngư dân ở dưới biển khi họ cập tàu vào ở đất.
Vào ở trong đảo thì họ khi lên đảo thì họ cũng ý thức được cái việc là bảo vệ rừng.
Song song với phòng chống cháy rừng mùa khô, công tác bảo vệ động vật hoang dã.
Ở Hòn Chuối cũng được quan tâm.
Với diện tích khoảng 7 km vuông, phần lớn là rừng nguyên sinh, có nhiều động vật hoang dã.
Thời gian qua, nắng gắt khô hanh đã ảnh hưởng đến môi trường sống của chúng.
Cán bộ, chiến sĩ cùng người dân trên đảo đang ra sức bảo vệ và giữ gìn hệ sinh thái rừng.
Để giúp các loài động vật hoang dã có môi trường an toàn trú ngụ, phát triển và sinh sản.
Đối với Bộ đội Biên phòng, hàng năm là chủ trì phối hợp với Hải quân và Hải đăng.
Tổ chức tuyên truyền cho bà con nhân dân viết đăng ký cam kết là mùa nắng hạn không được đi rừng.
Đồn biên phòng Hòn Chuối cũng khảo sát, đề ra các giải pháp khắc phục.
Theo đó, đối với khu vực có bùn dày, lá khô nhiều, cử người tiến hành quét, thu gom.
Còn tại các đường mòn, đơn vị đã tiến hành cắm biển và rào ngăn, không để bất cứ ai vào rừng bắt động vật.
Thưa quý vị, dưới thời tiết khắc nghiệt, công trình khu neo đậu tránh trú bão trên đảo Phú Quý.
Giai đoạn 2 đang được gấp rút thi công.
Để hoàn thành đúng tiến độ, công nhân phải thi công theo con nước, đồng thời vật liệu cũng phải tập kết trước mùa mưa.
Đây là công trình neo đậu tránh trú bão cấp vùng, khi hoàn thiện có thể đáp ứng cho 1.000 tàu cá, không chỉ của đảo Phú Quý, Bình Thuận, mà còn cho các tàu cá của các tỉnh lân cận.
như việc tránh trụ bão cấp vùng khi hoàn thiện có thể đáp ứng cho một nghìn tàu cá
Dự án đầu tư xây dựng công trình khu neo đậu tránh trú bão cho tàu cá đảo Phú Quý.
Được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phê duyệt chủ trương đầu tư với tổng mức đầu tư

Mới trải qua thi công được 4 tháng thì chúng tôi đã đạt được đến hơn 30, gần 30% cái khối lượng nạo vét.
Các cái vật tư thiết bị tập trung ra đảo thì chúng tôi tập trung tối đa theo đáp ứng đúng yêu cầu của cái hồ sơ hợp đồng.
Giai đoạn 2 của dự án nạo vét vũng neo tàu khu neo đậu tránh trú bão trên đảo Phú Quý đang được gấp rút thi công.
Công trình được chia thành hai gói thầu, gói xây lắp gồm nạo vét vũng neo tàu và luồng tàu, kè bảo vệ bờ, hệ thống phao neo, san lấp mặt bằng, hạng mục phục vụ thi công công trình.
Dự kiến hoàn thành vào tháng 10 2025, còn lại là gói thi công xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Vào cái mùa mưa bão, các tàu thuyền khoảng cái thời đó cũng còn 500-600 tàu thuyền nó vô cái khu neo đậu.
Giai đoạn 2 thì bây giờ mình phải nạo vét thêm cái vùng với cái diện tích nó rộng hơn để nạo.
Theo cái mục tiêu của Bộ Nông nghiệp đưa ra là khoảng 1.000 tàu gọi loại 600 CV.
Do thi công tại biển đảo nên tất cả máy móc, vật tư xây dựng được vận chuyển hoàn toàn từ đất liền ra.
Quá trình thi công cũng phải lựa chọn khi nước rút, chủ yếu phải làm đêm.
Sau khi công trình hoàn thành, giúp người dân của huyện đảo Phú Quý và các tỉnh lân cận tránh trú bão an toàn.
Giảm thiểu thiệt hại về người và phương tiện hoạt động nghề cá, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia.
Thưa quý vị, bây giờ là thời lượng của tiểu mục Điểm báo.
Mở đầu là thông tin đáng chú ý trên báo Đại Đoàn Kết.
Thưa quý vị, đón đầu việc lương cơ bản tăng vào ngày 1 tháng 7 tới, cùng với giá cả một số nhóm hàng sắp đến kỳ điều chỉnh.
Bộ Tài chính đã đưa ra dự báo ba kịch bản CPI từ nay đến cuối năm.
Theo ý kiến của chuyên gia, muốn ổn định được thị trường giá cả, điều hành giá cả các mặt hàng.
Thì quan trọng là đầu vào của sản xuất, kinh doanh và tiêu dùng của gia đình.
Cần từng bước vận hành theo cơ chế thị trường, tăng cạnh tranh bình đẳng, giảm điều hành theo kiểu hành chính.
Nhiều đầu mối quản lý, kiểm soát chặt chẽ giá bán một cách công khai, minh bạch.
Đã từng có thời điểm, vận tải hành khách bằng đường sắt rơi vào tình trạng thất thế do phải cạnh tranh với hàng không giá rẻ.
Sự hoàn thiện dần của hệ thống đường bộ cao tốc và sự gia tăng của những phương tiện ô tô tự lái.
Tuy nhiên, theo ghi nhận trên báo Nhân dân, gần đây ngành đường sắt đã không ngừng đổi mới, nâng cấp.
Cải thiện cơ sở hạ tầng và dịch vụ, có nhiều chuyến tàu hạng sang đã được đưa vào vận hành.
Thu hút đông đảo khách du lịch trải nghiệm. Đây cũng là hình thức du lịch được dự đoán sẽ phát triển thành xu hướng.
Nhất là trong bối cảnh giá vé máy bay nội địa tăng cao.
Nhiều lao động miền Tây phải đi làm ăn xa những năm qua là do khu vực này đang quá thiếu nhà máy xí nghiệp.
Bài viết trên báo Tuổi Trẻ phân tích, từ đầu năm 2024, nút thắt về hạ tầng giao thông được tháo gỡ.
Đã tạo cú hích giải tỏa điểm nghẽn, kéo nhiều nhà máy về với vùng này.
Với sự chuyển dịch cơ cấu kinh tế, đặc biệt là trong quy hoạch của các tỉnh vừa công bố cho thấy.
Sắp tới thì đồng bằng sông Cửu Long sẽ bứt phá mạnh mẽ về kinh tế và thu hút lao động.
Tuy nhiên, một chuyên gia kinh tế thuộc VCCI cho rằng vẫn còn khá khó khăn khi FDI vào đồng bằng sông Cửu Long.
Thời gian qua đạt rất thấp.
Theo bài viết trên báo Kinh tế và Đô thị, hàng loạt doanh nghiệp.
Thương nhân vẫn cố tình vi phạm quy định kinh doanh xăng dầu.
Trong đó có vi phạm quy định xuất hóa đơn điện tử theo từng lần bán hàng gây bức xúc trong dư luận.
Về mức xử phạt vi phạm kinh doanh xăng dầu hiện nay, một số ý kiến chuyên gia cho rằng.
Mức xử phạt của Việt Nam còn khá nhẹ so với nhiều nước trên thế giới nên chưa đủ sức răn đe.
Bộ Công Thương cần tăng cường kiểm tra quản lý chặt về số lượng nhập hàng, xuất hàng.
Tồn kho của các doanh nghiệp xăng dầu để nắm bắt, xử lý kịp thời các trường hợp doanh nghiệp nhập lậu.
Xăng không rõ nguồn gốc, nhập xăng không bảo đảm chất lượng.
Chỉ trong vòng 2 ngày qua, giá vàng liên tục lập đỉnh.
Giá vàng miếng SJC tiến sát mốc 88 triệu đồng một lượng, mức tăng cao nhất từ trước đến nay.
Trao đổi với báo Tiền Phong, ông Nguyễn Đức Độ, Phó Viện trưởng Viện Kinh tế Tài chính.
Học viện Tài chính cho rằng giá vàng hiện tại tăng một phần do Ngân hàng Nhà nước đấu thầu.
Nhưng đưa ra giá cọc vẫn cao.
Có thể cơ quan quản lý chưa muốn bán giá thấp vì càng bán thấp, cầu càng tăng sẽ ảnh hưởng đến dự trữ ngoại tệ.
Cũng như áp lực lên tỷ giá Việt Nam đồng đô la Mỹ.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp lo ngại giá vàng thời gian tới giảm nên chưa tham gia đấu thầu vàng nhiều.
Do vậy, nguồn cung trên thị trường vẫn hạn chế, vì thế giá vàng càng cao.
Ngay những ngày đầu mùa hè năm 2024, các cơ quan quản lý, nhà cung cấp điện đã đưa ra cảnh báo.
Về nhu cầu sử dụng điện gia tăng.
Theo ghi nhận trên báo Hà Nội Mới, các cá nhân, hộ gia đình và doanh nghiệp đã và đang áp dụng.
Nhiều biện pháp tiết kiệm điện giúp cắt giảm đáng kể hóa đơn tiền điện trong mùa hè này.
Các chuyên gia năng lượng khuyến cáo các hộ gia đình nên dần thay thế thiết bị có hiệu suất năng lượng thấp.
Bằng thiết bị có hiệu suất cao, chọn mua thiết bị có dán nhãn chứng nhận sản phẩm tiết kiệm điện.
Thay các bóng đèn chiếu sáng thường bằng bóng đèn LED sẽ giúp giảm đáng kể hóa đơn tiền điện của mỗi gia đình trong mùa nắng nóng.
Gần 10 năm gắn bó với mái trường, tận mắt chứng kiến nhiều học sinh nhịn đói đến trường.
Thầy giáo Vũ Văn Tùng, trường tiểu học và trung học cơ sở Đinh Núp đã có sáng kiến xây dựng tủ bánh mì không đồng.
Nhằm giúp cho các em học sinh có một bữa ăn sáng để học chữ.
Vào các sáng thứ hai, thứ tư và thứ sáu, tủ bánh mì không đồng đã hỗ trợ bữa ăn sáng.
Cho hơn 200 học sinh tại các điểm trường và người dân nghèo sống gần các điểm trường.
Tính đến thời điểm hiện tại, chương trình tủ bánh mì không đồng đã xây dựng và bàn giao 3 căn nhà.
Cho học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với tổng trị giá hơn 200 triệu đồng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về thời tiết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi chương trình.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, khối khí mát tăng thêm, cùng lúc vùng hội tụ gió mực 1.500 m cũng hoạt động mạnh hơn.
Nên từ gần sáng nay, những cơn mưa rào và rông xuất hiện nhiều hơn ở Bắc Bộ.
Trong ngày hôm nay thì khối khí mát vẫn tăng cường xuống, duy trì rãnh mây ở khu vực Bắc Bộ.
Khiến cho cả miền Bắc sẽ có mưa, mưa rào trên diện rộng.
Trong đó khu vực các tỉnh như Hà Giang, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Bắc Giang, Quảng Ninh.
Trở lên vùng núi phía Bắc đều là những vùng có khả năng cao sẽ xuất hiện mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông mạnh, kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy, mưa đá, gió giật và cả trượt lở đất đá.
Vừa có mưa lại vừa có gió đông bắc yếu nên mức nhiệt toàn bộ miền Bắc trong ngày hôm nay chỉ từ 28 cho đến 31 độ.
Dù không có được những cơn mưa mát như ở Bắc Bộ, nhưng khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế hôm nay cũng nhiều mây hơn.
Trong ngày trời có nắng gián đoạn nên nhiệt độ sẽ dao động từ 30 cho đến 33 độ.
Đến chiều tối và đêm, mưa rào và rông trên khu vực này sẽ tăng lên diện giải rác.
Cục bộ một số nơi ở phía tây của tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An sẽ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn dông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết chủ đạo trong ngày là có nắng.
Nhiệt độ giao động từ 32 cho đến 35 độ.
Thời tiết nắng giáo vẫn tiếp tục xuất hiện trong ngày hôm nay ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong đó ở Nam Bộ thì trời có nắng mạnh và nóng hơn.
Nên nhiệt độ cao, dao động từ 35 cho đến 37 độ, nắng nóng vẫn xuất hiện trên khu vực.
Còn ở Tây Nguyên, cường độ nắng yếu hơn, nhiệt độ phổ biến từ 31 cho đến 34 độ.
Chỉ cục bộ có nơi nắng nóng với nhiệt độ trên 35 độ.
Tuy nhiên sau một ngày nắng mạnh thì đến cả chiều và tối, trên hai khu vực sẽ có mưa rông.
Cần lưu ý trong cơn dông có thể kèm theo lốc sét và gió giật nguy hiểm.
Trên biển, ở Vịnh Bắc Bộ trong ngày và đêm hôm nay có mưa rào và rông với diện mưa ở mức giải rác.
Tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km, nguy cơ xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài khơi khu vực vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 4.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió chuyển hướng đông bắc ở mức cấp 3.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.